Đánh giá tác động của kinh tế chia sẻ tới nền kinh tế nhằm hoàn thiện báo cáo trình chính phủ trong quý tư năm nay.
Vào sáng ngày hôm nay, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến các đơn vị liên quan.
Cho báo cáo đánh giá tác động của một số loại hình kinh tế chia sẻ tới nền kinh tế.
Theo cơ quan soạn thảo, hiện nay tại Việt Nam, bên cạnh lĩnh vực giao thông vận tải, cho vay ngân hàng, hoạt động du lịch.
Chứng khoán kinh tế chia sẻ đã được mở rộng theo nhu cầu thị trường, góp phần làm gia tăng sự tham gia của các chủ thể đối với nền kinh tế.
Tạo ra việc làm, tăng quy mô nền kinh tế, đẩy nhanh chuyển đổi số.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động có nhiều biến tướng, cùng với đó là xu hướng các công ty nước ngoài mua bán, sáp nhập các thương hiệu.
Nếu nền kinh tế không có sự chuẩn bị thì có thể bị thâu tóm.
Trong khi chưa có chính sách pháp luật cho loại hình này và các chủ thể quản lý còn lúng túng.
Việc phát triển quá nhanh có thể tác động tiêu cực tới cơ cấu kinh tế, quản lý ngoại hối, thanh toán, thuế.
Đại diện bộ ngành, cơ quan liên quan và doanh nghiệp kiến nghị cần sớm hoàn thiện chính sách, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế chia sẻ, hạn chế cạnh tranh không lành mạnh.